Kinh doanh ế ẩm, lượng người mua giảm đi rõ rệt, đó là tình trạng chung của các tiểu thương buôn bán thịt lợn hiện nay.
Một số người tiêu dùng vì lo ngại dịch bệnh ở lợn nên đã hạn chế sử dụng hay thậm chí là tẩy chay thịt lợn.
Dù giá thịt đã giảm hay cố gắng chứng minh thịt có nguồn gốc rõ ràng, có dấu của cơ quan kiểm dịch.
Nhưng các tiểu thương buôn bán thịt lợn ở chợ Đông Hà, tỉnh Quảng Trị vẫn ở trong tình trạng ế hàng.
Nguyên nhân là vì người tiêu dùng vì lo ngại dịch bệnh ở lợn nên đã chuyển sang dùng các loại thịt khác.
Ở các địa phương khác thì cũng ở trong tình trạng tương tự.
Lượng thịt lợn bán ra đã giảm đi khoảng 60%. Việc kinh doanh cái này thì ảnh hưởng là nhiều so với ở trước, nó giảm đi khoảng 60% lượng khách.
Giá cả nó vẫn giảm như thế nhưng mình không bán được mấy.
Trên thực tế, dịch tả lợn châu Phi hay cả lở mồm long móng đều hoàn toàn không ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Hành động tẩy chay thịt lợn của một số người dân là hoàn toàn sai lầm.
Gây ảnh hưởng đến kinh tế của bà con chăn nuôi và cả những hộ kinh doanh thịt lợn.
Cái bệnh dịch tả lợn Châu Phi nó không có liên quan gì đến con người.
Cái thứ hai đó là tất cả những cái lợn mà đã bị bệnh thì chúng ta đã tiêu hủy rồi.
Còn các cái lợn mà thịt lợn đang lưu hành là thịt lợn rất là tốt, rất là bình thường.
Khách quốc tế vẫn đang sử dụng, các nhà hàng vẫn đang sử dụng.
Tất cả cán bộ chúng tôi đều ăn thịt lợn bình thường.
Người tiêu dùng cần tỉnh táo, lựa chọn nguồn thực phẩm sạch để dùng.
Nhưng cũng cần khách quan, hiểu biết đúng đắn về dịch bệnh ở lợn.
Tuyệt đối không có hành động.
Tẩy chay thịt lợn làm ảnh hưởng đến người chăn nuôi và kinh doanh mặt hàng này.